Cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng cho biết đang truy tìm tài xế điều khiển xe ô tô gây ra tai nạn làm chết hai người, sau đó bỏ trốn.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày hôm qua trên đèo Bảo Lộc đoạn quốc lộ 20 nối thành phố Bảo Lộc với huyện Đạ Huoai.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, hậu quả làm hai người đi trên xe máy tử vong tại chỗ do bị xe ô tô cán qua.
Vào thời điểm trên, xe máy biển kiểm soát 63B 65042 chưa xác định được danh tính của tài xế và người ngồi phía sau.
Di chuyển theo hướng thành phố Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi tới khúc cua tại km 98 + 600 trên đèo Bảo Lộc thì xảy ra vụ tai nạn với một xe ô tô.
Hậu quả hai nam thanh niên ngồi trên xe máy bị ô tô cán qua người tử vong tại chỗ.
Ngay trong đêm, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng và công an các địa phương dọc tuyến quốc lộ 20.
Đã tiến hành truy xét tài xế điều khiển xe ô tô nói trên.
Mở đầu bản tin sẽ là thông tin liên quan đến vụ án dùng hung khí chém nhau xuất phát từ giao dịch tín dụng đen xảy ra.
Vào ngày 5 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với 7 đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là hai thanh niên cùng ngụ tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Bảy đối tượng bị bắt tạm giam gồm Lê Văn Tài, Vũ Văn Được, Nguyễn Tiến Nhất, Trương Hữu Trung, Đỗ Khắc Chính, Trần Hữu Huynh.
Cùng ngụ tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng và Cấn Đình Khởi, ngụ tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 17 h 30 phút ngày 2 tháng 11, Nguyễn Tiến Nhất xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát cùng với hai người khác là Lê Minh Lợi và Lê Minh Cường.
Sau đó Nhất đã rủ thêm nhóm bạn dùng hung khí đến tìm đánh nhau với Cường và Lợi.
Hậu quả sau cuộc hỗn chiến, Lợi bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng, còn Cường và Tài, Khởi bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, nhóm của Nhất nhanh chóng rời khỏi hiện trường và về nhà thuê để trốn, nhưng ngay sau đó tất cả đã bị công an thành phố Rạch Giá bắt giữ.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua mùng 4 tháng 11, phiên tòa xét xử đại án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng tiếp tục tập trung làm rõ việc tiêu thụ xăng lậu của Phan Thanh Hữu cho bị cáo Trần Thị Thanh Vân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Vân Trúc.
Theo cáo trạng vào năm 2006, Vân cùng với Lê Thanh Tú.
Là chồng Vân thành lập công ty kinh doanh xăng dầu ở Bình Dương, sau đó lập thêm 7 chi nhánh xăng dầu ở Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Vào cuối năm 2019, Hiếu đến gặp vợ chồng Vân đặt vấn đề bán xăng nhập lậu với mức giá thấp hơn giá thị trường là 3.000 đồng một lít.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Vân cùng với Tú đến Long An và Vĩnh Long mua 48 chuyến xăng của Phan Thanh Hữu với tổng cộng hơn 36,5 triệu lít, trị giá 467,4 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính gần 18 tỷ đồng.
Cũng tại phiên tòa, Vân khai khi biết Hữu bị bắt đã chỉ đạo Nguyễn Thị Ngọc Diễm là nhân viên công ty Vân Trúc tiêu hủy toàn bộ phiếu chi, sổ sách, chứng từ liên quan mua bán xăng lậu.
Sau đó Diễm đã nhờ chồng đốt hết các chứng cứ liên quan nhằm che giấu hành vi mua bán xăng lậu.
Cũng trong ngày 4 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Cầm Bá Xuân.
Nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thường Xuân, hiện là Phó Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra vào năm 2014, với vai trò là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thường Xuân, ông Xuân đã chỉ đạo điều chỉnh quy hoạch, ký quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch sử dụng đất đến năm hai nghìn.
Kế hoạch sử dụng đất kỳ đầu của xã Ngọc Phục, ký quyết định cho phép chuyển mục đích sử dụng đất 5.000 m hai từ đất rừng sản xuất sang đất ở nông thôn.
Ký phê duyệt giá đất để chuyển mục đích sử dụng đất thấp hơn giá quy định xây dựng cơ sở chế biến lâm sản trái quy định của pháp luật về quản lý đất đai, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Và liên quan đến vụ án này, vào ngày 2 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam ông Lê Văn Khánh.
Nguyên là trưởng phòng Tài nguyên Môi trường, kiêm giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Thường Xuân về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 1,4 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lai Châu cũng vừa thi hành quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Đình Chiến, trú tại huyện Phong Thổ, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Vi MMC về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh lai châu cũng vừa thi hành quyết định khởi tố bị can đối với đỗ đình chiến chú tại huyện phong thổ là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nam vi mmc về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng
Quá trình thực hiện công tác nghiệm thu, chủ đầu tư và nhà thầu thi công đã dùng công tơ xe máy để xác định diện tích thi công công trình, không tiến hành kiểm tra đo đạc khối lượng thực tế thi công, dẫn đến việc nghiệm thu thanh toán nhiều hơn khối lượng mà nhà thầu thi công 123 m bê tông đường và 246 m rãnh dọc với tổng số tiền hơn 166 triệu đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra để làm rõ trách nhiệm của các tổ chức và cá nhân có liên quan.
Với hành vi đưa thông tin gian dối để bị hại tin tưởng, đưa tiền chạy việc rồi chiếm đoạt, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Quang Nghĩa, trú tại quận Cẩm Lệ và Cao Thanh Ngân, trú tại tỉnh Quảng Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra từ tháng 1 năm 2020, một bị hại muốn xin chuyển công tác từ Quảng Nam về Đà Nẵng nên được Nghĩa.
Tư vấn và sắp xếp gặp Ân để trao đổi về vấn đề chạy xin việc.
Mặc dù không quen biết với bất cứ lãnh đạo cấp cao nào ở Quảng Nam, Đà Nẵng, nhưng Nghĩa và Ân vẫn bàn bạc thống nhất để lấy lòng tin từ bị hại, khiến người này đồng ý chuyển tiền.
Từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2020, tổng số tiền bị hại chuyển cho Nghĩa và Ân là 225 triệu đồng.
Sau thời gian mà không thấy thông tin gì, bị hại mới biết mình bị lừa và trình báo cơ quan công an.
thưa quý vị đường dây làm dễ
Đường dây làm giả hàng trăm bộ hồ sơ và giấy phép lái xe vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đấu tranh triệt phá.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo, thậm chí là bắt giữ nhiều đường dây làm giả giấy phép lái xe.
Thế nhưng tình trạng chào bán giấy phép lái xe thời gian qua vẫn tồn tại và giao dịch mua bán vô cùng nhộn nhịp trên các trang mạng xã hội.
Những hành vi vi phạm này ẩn họa những hệ lụy khôn lường.
Bốn đối tượng trong đường dây đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố về hai hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Gồm Hoàng Văn Đằng sinh năm 1995, Phạm Văn Vượng sinh năm 1994, Tống Xuân Duy và Cao Thị Hiền cùng sinh năm 2003 và đều có hộ khẩu thường trú tại xã Giao Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng đăng tải nội dung nhận làm giấy phép lái xe các hạng.
A1, A2, B1, B2 và luôn cam kết giấy phép lái xe thật 100%, thậm chí có cả mã QR. Đối với người dân là phải đăng ký theo đúng quy trình, nộp hồ sơ, đi thi lý thuyết, đi thi thực hành, sau đó mới được cơ quan chức năng cấp giấy phép lái xe, còn không có cơ.

Cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã bán hàng trăm bộ hồ sơ và giấy phép lái xe giả cho nhiều người trên nhiều tỉnh thành phố khác nhau để thu lời bất chính.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 127 bộ hồ sơ sát hạch lái xe và giấy phép lái xe các đối tượng đã làm giả để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi sử dụng giấy phép lái xe giả, đồng thời đưa ra khuyến cáo.
Người dân khi muốn được cấp giấy phép lái xe phải qua đào tạo về lý thuyết và kỹ năng điều khiển phương tiện.
Có như vậy mới đảm bảo an toàn cho chính mình và những người xung quanh.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình giao thông.
tàn nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào khoảng hai mươi hai h tối ngày hôm qua giữa năm xe ô tô
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3 thuộc đội 3 Cục Cảnh sát Giao thông đã điều động hai tổ công tác xuống hiện trường điều tiết phân luồng giao thông và phối hợp cùng với công an huyện.
Cùng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thường Tín tổ chức khám nghiệm điều tra giải quyết theo đúng quy định.
Theo thống kê ban đầu, vụ tai nạn rất may không có thiệt hại về người, 7 xe ô tô bị hư hỏng.
Trong lúc tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Vi phạm về nồng độ cồn và ma túy trên tuyến quốc lộ 1A.
Đội tuần tra kiểm soát cơ động dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông công an Hà Tĩnh đã phát hiện một trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy.
Vào trưa ngày 4 tháng 11, đội tuần tra kiểm soát cơ động dẫn đoàn Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra xe ô tô tải do Nguyễn Văn Công.
Trú tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh điều khiển đi theo hướng từ Bắc vào Nam.
Quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện tài xế Nguyễn Văn Công có biểu hiện bất thường.
Nghi vấn sử dụng chất kích thích nên đã tiến hành đo nồng độ cồn trong hơi thở và đưa tài xế về trung tâm y tế huyện Nghi Xuân để test nhanh.
Và kết quả tài xế Công dương tính với chất ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ba tàu khai thác 520 mét khối cát trái phép.
Vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Nam phát hiện và xử lý.
Tại khu vực bãi Tam Tỉnh, Hà Nam, Thái Bình, Hưng Yên trên tuyến sông Hồng.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động và một số lực lượng chức năng.
Đã phát hiện lập biên bản ba tàu do Nguyễn Thế Trung, Nguyễn Duy Trân và Phùng Văn Tuyến chỉ huy 10 người khác.
Vận hành khai thác cát trái phép với tổng khối lượng khoảng 520 mét khối.
Thời điểm kiểm tra các đối tượng khai.
Đã khai thác cát của ba tàu trên không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam đã tiến hành tạm giữ các tăng vật, phương tiện vi phạm và củng cố hồ sơ để xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, khi đến với những địa điểm du lịch điển hình như là thành phố Huế.
Thì có thể thấy, xích lô là phương tiện được nhiều du khách lựa chọn di chuyển để tham quan ngắm cảnh.
Tuy nhiên, một số chiêu trò như là cò mồi đeo bám, chặt chém của nhiều.
Cá nhân hành nghề xích lô đã gây bức xúc cho du khách và ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động du lịch.
Mới đây, để xử lý tình trạng này, UBND tỉnh Thừa Thiên Huế đã thành lập nghiệp đoàn tăng cường công tác xử lý vi phạm.
Góp phần chấn chỉnh nề nếp của loại hình này.
Dừng đổ sai quy định, đi vào đường cấm, vượt đèn đỏ, khi vận chuyển khách thì tập trung di chuyển thành đoàn dài gây ách tắc giao thông.
Đây là lỗi vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị khá phổ biến của một số trường hợp điều khiển xe xích lô.
Công an thành phố Huế đã tiến hành ra quân xử lý các cá nhân vi phạm lỗi trực quan và có hành vi độ chế, thay đổi kết cấu của phương tiện.
Thực tế là các nghiệp đoàn xe lô mà khi chở khách du lịch thì người ta đi từng đoàn dài, thường thường là trên 15 chiếc.
Từ đó gây một số ách tắc cục bộ.
Nhất là trong tất cả các ngõ cua.
Vì vậy thì cũng đề nghị nếu mà có biện pháp thì đề nghị nghiệp đoàn cứ xe xích lô đi dọc thành hành lang của là thành phố thì cứ 5 đến 7 chiếc là mình có một ngắt khoảng khoảng 7 mét để cho những xe sau vượt, và như vậy thành phố sẽ thông thoáng hơn.
Chúng tôi đã có những kế hoạch cụ thể và xử lý tập trung vào các chuyên đề như xử lý nồng độ cồn, thanh thiếu niên và đặc biệt là xử lý những hành vi mà số xích lô.
chúng tôi đã xử lý những hành vi mà chúng tôi đã xử lý
Để chấn chỉnh tình trạng đeo bám, chặt chém du khách, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã thành lập nghiệp đoàn gồm 13 tổ tự quản với 200 thành viên.

Tuy nhiên, theo nghiệp đoàn xích lô, hiện nay vẫn còn khoảng 1.000 phương tiện hoạt động bên ngoài nghiệp đoàn.
Vẫn còn tái diễn tình trạng chèo kéo gây khó khăn cho công tác quản lý.
Xích lô nghiệp đoàn thì khoảng 200 người thôi, 200 đoàn viên, mà ở xích lô ngoài thì có gần 1.000 người lận.
Nên chỉ là rất là khó quản lý với cái giá cả. Đấy, giá cả rất là khó quản lý và cái đồng phục họ không có.
Họ chạy chụp giật là họ chạy xong là họ về thôi.
Còn nếu như mà trường hợp mà các cái tổ tự quản và trong nghiệp đoàn nếu dân chạy thì có cái tổ trưởng họ quản lý.
Có cái đơn vị nằm ở đó, nếu như có chuyện chi họ phản ánh lại đường dây nóng của tôi liền.
Để triển khai có hiệu quả, thành phố Huế yêu cầu các.
Phường xã tiến hành ra quân xử lý vi phạm của phương tiện xe xích lô trên địa bàn.
Tuy nhiên, để loại bỏ các hành vi ứng xử không văn minh, trả lại hình ảnh môi trường du lịch.
Ủy ban nhân dân thành phố cần có biện pháp xử lý quyết liệt hơn.
Nhất là đối với các trường hợp hoạt động riêng lẻ sai quy định.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Cao Bồ.
Mai Sơn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa nhiều xe ô tô.
Tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào khoảng 22 giờ tối ngày hôm qua giữa 5 xe ô tô con.
Với một xe đầu kéo và một xe tải tại km 204+600 cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Cao Bồ Mai Sơn theo hướng về Hà Nội.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3.
Đội 3 của cảnh sát giao thông đã điều động hai tổ công tác xuống hiện trường để điều tiết phân luồng giao thông.
Và phối hợp với công an huyện cùng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thường Tín tổ chức khám nghiệm điều tra giải quyết theo đúng quy định.
Theo thống kê ban đầu, vụ tai nạn rất may không có thiệt hại về người, 7 xe ô tô bị hư hỏng.
Dịp cuối năm được nhận định là thời điểm phát sinh rất nhiều trường hợp xe vi phạm về tải trọng.
Đặc biệt là đối với các loại mặt hàng như cát, đá, sỏi, vật liệu xây dựng.
Bởi cuối năm là thời điểm nhu cầu về vật liệu xây dựng ở nhiều tỉnh thành tăng cao.
Đáng chú ý là mới cách.
Không lâu, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã mở đợt cao điểm xử lý vi phạm về xe cơi nới thành thùng, chở quá tải.
Thế nhưng thực tế thì vẫn còn không ít vi phạm, đặc biệt là tại những khu vực gần các mỏ khoáng sản.
Tuyến đường mòn Hồ Chí Minh đi qua thị trấn Xuân Mai, thành phố Hà Nội.
Thoạt nhìn thì tất cả những xe chở vật liệu xây dựng này đều rất nghiêm túc chấp hành việc cắt bỏ phần thành thùng đã cơi nới.
Trả về đúng kích thước thùng nguyên bản theo như đăng kiểm.
Thế nhưng thực tế thì khi đưa những xe này lên cân, xe vẫn quá tải. Ở mỏ thì là xúc theo kiểu này đi mua vo mà. Nghĩa là mình vào mình mua.
Căn theo kiểu họ đo theo xe ấy. Ví dụ như xe của mình lúc trước mình đến mình chuyên chạy ở cái chỗ đấy thì người ta đo xe để người ta tính thôi. Đo thùng ấy. Cái thùng này nó đạt được khối lượng là bao nhiêu bao nhiêu. Nhưng trước khi xuất ra khỏi mỏ là không cân à? Không, không cân à. Cân phương tiện trước khi ra đường, đó là yêu cầu bắt buộc đối với các đầu nguồn hàng.
Thế nhưng thực tế thì việc chấp hành quy định này cũng chỉ ở mức tương đối.
Còn các lái xe thì ngay khi có sự xuất hiện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tất cả xe đều tập kết vào những bãi đất trống ven đường.
Vậy thì những xe này đã được cân chưa? Hay họ biết chắc chắn rằng mình vi phạm?
Tuy đơn vị đã tuần tra thường xuyên xử lý vi phạm quá tải nhưng vẫn có những các.
Trường hợp chở quá tải, nhưng mà người ta chở khoáng sản, ví dụ như đá một hai đấy thì vẫn có xe vẫn quá tải.
Khi gặp tổ công tác mà đứng xử lý thì nếu mà có những trường hợp người ta chở có thể là cao quá thành một tí.
Người ta biết chở vi phạm thì quá tải.
Thì người ta thường thường là trốn.
Tránh tổ công tác để khi tổ công tác tuần tra qua cái địa bàn chỗ người ta đang dừng đỗ đấy thì người ta đi tiếp.
Qua 3 tháng, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước tổ chức ra quân xử lý những vi phạm về xe quá tải.
Tình trạng cơi nới thành thùng, chở quá tải trọng đã bị xử lý rất triệt để.
Tuy nhiên, đối với một số địa bàn đặc thù, loại hàng hóa đặc thù như vật liệu xây dựng.
Thì những vi phạm vẫn tồn tại.
Vì thế, đây vẫn sẽ là công tác được duy trì thường xuyên, liên tục sau đợt cao điểm.
Kiên quyết xử lý rứt điểm nạn xe quá tải, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hư hỏng kết cấu đường bộ và ô nhiễm môi trường.